Từ ngày 1 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sẽ thực hiện cắt giảm sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần.
Trong hội nghị hội thảo và các hoạt động khác của các cơ quan đơn vị.
Sở Tài chính sẽ không chi tiền cho các cơ quan đơn vị trên địa bàn mua đồ nhựa dùng một lần.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu các đơn vị không dùng nước uống đóng chai nhựa dưới 500 ml.
Chuyển sang dùng bình nước lớn thể tích 20 lít hoặc các bình chứa bằng vật liệu khác thân thiện với môi trường.
Bên cạnh đó, các đơn vị không sử dụng cốc nhựa, ống hút nhựa, giảm tối đa việc sử dụng túi ni lông.
Trong các hoạt động mua sắm vận chuyển tại nơi làm việc.
Thực hiện phong trào chống rác thải nhựa, nói không với sản phẩm nhựa sử dụng một lần.
Hà Nội đặt mục tiêu đến hết năm 2020 giảm 50% việc sử dụng túi ni lông.
Bao bì khó phân hủy tại các chợ dân sinh và 100% tại siêu thị, trung tâm thương mại.